Tiếp Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao nỗ lực và đóng góp của cá nhân Tổng thư ký đối với ASEAN kể từ khi ông nhậm chức.
Sang năm Việt Nam sẽ đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN, do đó chuyến thăm này của Tổng thư ký góp phần ủng hộ Việt Nam chuẩn bị tốt cho thực hiện trọng trách này.
Tại buổi tiếp, Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Ông nêu rõ, năm 2020 tới có ý nghĩa rất quan trọng đối với ASEAN vì là thời điểm giữa kỳ chúng ta rà soát các kế hoạch tổng thể của ASEAN và Ban thư ký ASEAN cam kết hợp tác chặt chẽ với Việt Nam.
Qua đó góp phần tăng cường tình đoàn kết nội khối, tăng cường quan hệ với các đối tác cũng như ứng phó với các thách thức biến động ở khu vực và thế giới.
Hiện cạnh tranh các nước lớn hết sức gay gắt, Thủ tướng cho rằng ASEAN luôn giữ được vai trò trung tâm, đoàn kết nội khối là sức mạnh quan trọng.
ASEAN cần phát huy tốt vai trò người trung gian thực tâm, điều hòa, cân bằng quan hệ với các đối tác, nhất là các nước lớn.
Thủ tướng tin tưởng vai trò của Tổng thư ký ASEAN là rất quan trọng trong tăng cường kết nối.
Theo Thủ tướng, môi trường chiến lược khu vực và quốc tế biến động phức tạp, các vấn đề xuyên quốc gia tăng cường với sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ.
Đòi hỏi ASEAN phải không ngừng vươn lên bằng năng lực nội sinh mạnh mẽ để có thể thích ứng hiệu quả với những cơ hội và thách thức đặt ra.